Thưa quý vị, như vậy là ngày hôm nay chính là ngày làm việc cuối cùng của người dân.
Trước khi bước vào kỳ nghỉ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày.
Và theo thông tin của phóng viên INTV thì từ một số khu vực trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tình hình giao thông đã có những diễn biến phức tạp ngay từ sớm và ngay từ đầu giờ chiều nay.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại một số cửa ngõ và trục huyết mạch của thủ đô Hà Nội.
Vâng, thưa quý vị, thì hiện nay tôi đang có mặt tại nút giao Ngọc Hồi, khu vực cửa ngõ phía nam của thành phố Hà Nội.
Và theo như ghi nhận của chúng tôi trên một số tuyến phố trong ngày cao điểm người dân bắt đầu về quê nghỉ lễ ngày hôm nay.
Thì ngay từ đầu giờ chiều đã xảy ra cái tình trạng ùn tắc giao thông từ rất sớm.
Một số tuyến ùn tắc như là tuyến Giải Phóng, tuyến Trần Duy Hưng, tuyến vành đai 3 trên cao, vành đai 3 phía dưới.
Và theo nhiều người dân phản ảnh thì cái việc di chuyển đến một số khu vực bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội trong buổi chiều cao điểm ngày hôm nay vô cùng khó khăn. Nói chung ùn tắc giao thông kinh khủng khiếp luôn, mọi người chắc là tình hình tầm này về quê nhiều á, về quê nhiều đâm cái tình giao thông ùn tắc nhiều. Thời gian thì nó phải bằng gấp 3 gấp 4 lần mọi ngày bình thường. Đi xe máy thì xe máy còn không lên được, thì bọn em đi ô tô thì không không lên.
Đi rất là chậm luôn. Ngày nghỉ lễ, bà con đổ về quê là rất là đông, đi lại khó khăn, tập trung về đổ về các bến xe Giáp Bát, nước ngầm. Thời tiết thì nắng lôi nên là các phương tiện đi lại cũng rất là khó khăn. Tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ cũng có lưu lượng phương tiện tăng nhanh từ khoảng 16 giờ chiều nay.
Tuy nhiên, tình trạng ùn ứ không xảy ra, các phương tiện di chuyển chậm nhưng thông suốt.
Các lực lượng chức năng đã được bố trí đến khu vực này để tổ chức phân luồng, hướng dẫn phương tiện qua trạm được ổn định.
các lực lượng chức năng đã được bố trí đến khu vực này để tổ chức phân luồng hướng dẫn phương tiện qua trạm được ổn định
Theo dự báo, tình hình giao thông sẽ diễn biến ngày càng phức tạp với lưu lượng phương tiện liên tục gia tăng đến cuối ngày hôm nay.
Tập trung chính đến các tuyến vành đai 2, vành đai 3, các trục hướng tâm thành phố ở chiều ra.
Các tuyến dẫn đến nhà xe.
Và sân bay, người dân cần liên tục cập nhật tình hình giao thông để có một lộ trình phù hợp và tuyệt đối tuân thủ theo sự hướng dẫn của lực lượng chức năng.